sau khi bị hai con chó bét dê to khoảng hai mươi năm kg một con của nhà hàng xóm tấn công
ở thời điểm vào viện bé ca hoảng loạn quấy khóc nhiều vùng trên cơ thể bị thương nặng
Hai mươi hai, trú tại Vĩnh Phúc, đưa gia đình đưa đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ cấp cứu ngày 29 tháng 3, sau khi bị hai con chó béc dê to khoảng 25 kg một con của nhà hàng xóm tấn công. Ở thời điểm vào viện, bé ca hoảng loạn, quấy khóc, nhiều vùng trên cơ thể bị thương nặng. Sau khi tiến hành sơ cứu, vệ sinh vết thương, giảm đau và tiêm phòng vaccine dại.
Bác sĩ chỉ định siêu âm, chụp X quang để đánh giá mức độ tổn thương các cơ quan.
Kết quả cho thấy trẻ có nhiều chấn thương trong nội tạng.
Sau 4 ngày điều trị tích cực, hiện tại trẻ tỉnh, không sốt, ăn được.
Các vết thương phần mềm đa phần đã được xử lý.
Trưởng khoa ngoại nhi tổng hợp cho biết, các vết thương ngoài da của trẻ không quá nặng.
Nhưng trẻ lại có chấn thương bụng kín nghiêm trọng, cần được theo dõi sát sao.
Và xử trí cấp cứu ngoại khoa nếu điều trị bảo tồn không hiệu quả.
Thưa quý vị, hiện Hà Nội đang sở hữu 7 dòng sông lớn nhỏ khác nhau.
Trong đó chảy qua địa bàn nội thành có các sông như sông Hồng, sông Nhuệ, sông Tô Lịch, Kim Ngưu.
Thế nhưng điều đáng nói, trong 4 con sông vừa kể trên, 3 trong số chúng đã chết đúng theo nghĩa đen.
Sông Kim.
Ngưu nằm chủ yếu trên địa bàn quận Hoàng Mai và Hai Bà Trưng.
Từ lâu đã trở thành một hệ thống cống nước thải lộ thiên khổng lồ.
Quanh năm bốc mùi hôi thối và màu nước đen kịt đặc trưng.
Rác thải, nước thải và tất cả mọi thứ con người thải ra đều vứt thẳng xuống lòng sông.
Khiến nước con sông này luôn ở trong tình trạng đặc quánh và gần như đứng lặng im.
Những người sống dọc con sông này quanh năm phải chịu đựng mùi hôi thối bốc lên từ dưới sông.
Thực chất, đó là một phần cũng do chính những người dân nơi đây xả rác thải.
Rồi những thứ chất thải đó lại quay ngược lại ám ảnh cuộc sống của họ.
Chỉ đứng đây chừng nửa tiếng đồng hồ, ngửi mùi nước sông đã khiến đầu óc choáng váng.
Vậy mà những người sống hai bên bờ sông phải chịu đựng quanh năm.
Cùng chung cảnh ngộ là sông Tô Lịch.
Tuy nhiên, con sông này dài hơn và chạy quanh thành phố, qua nhiều quận huyện nội và ngoại thành.
Thành tích ô nhiễm cũng có bề dày hơn Kim Ngưu.
Bất kể mùa nào trong năm, những người sống dọc hai bờ sông cũng như những người tham gia.
Đi qua con sông này đều phải ngửi mùi hôi thối bốc lên từ lòng sông.
Nước thải xả thẳng xuống lòng sông, rác thải sinh hoạt cũng được người ta vứt thẳng xuống đây.
Một người dân nhà ngay sát bờ sông cho biết, sống ở đây từ bé nên đã quen với mùi nước sông bốc lên.
Nhưng điều đáng nói ở chỗ, hai đứa con của người này từ bé đã mắc rất nhiều bệnh.
và thường xuyên phải vào viện, đặc biệt là các bệnh về hô hấp.
Ngay cả với dòng sông Hồng, con sông lớn chảy qua địa bàn Hà Nội.
Cũng không tránh được số phận đang bị chết dần chết mòn.
Lòng sông dần bị thu hẹp, những nhánh sông cũng bị chặn dần bởi rác thải.
Dòng nước cũng đen đặc, hôi thối, không khác gì những dòng sông khác.
Rác thải, rác xây dựng được mang ra bờ sông Hồng đổ.
Khiến cho lòng sông đoạn qua nội thành trở nên hẹp hơn rất nhiều.
Tình trạng sông Nhuệ cũng không khá hơn sông Kim Ngưu và sông Tô Lịch.
Sông Nhuệ cách đây chừng 20 năm vẫn còn khá sạch.
Nhưng nay cũng đã thành sông chết với làn nước đen đặc, hôi thối và ngập rác thải.
Lẽ ra với một thành phố, những dòng sông là tài sản quý giá nhất với cuộc sống của thị dân.
Thì giờ đây đều đã bị giết chết.
Và chính chúng lại đang quay trở lại ám ảnh cuộc sống của hàng triệu người dân thành phố.
Sau 9 tháng xảy ra sự cố sạt lở, đoạn bờ kênh Thanh Đa thuộc phường 25.
Quận Bình Thạnh vẫn chưa được xây dựng bờ kè kiên cố.
Hàng rào dọc bờ kênh bị nghiêng và có vị trí đổ sập.
Một số nhà dân bị sạt lở nghiêm trọng phải di rời đến nơi khác.
Sau khi một đoạn bờ kênh Thanh Đa bị sạt lở.
Ngày 26 tháng 6 năm 2023, Ủy ban nhân dân phường 25 quận Bình Thạnh có thông báo di rời khẩn cấp.
Đối với 13 trên 15 hộ bị ảnh hưởng sạt lở bờ kênh Thanh Đa, đoạn.
Phạm vi hư hỏng sụt lún được xác định dài khoảng 220 m, rộng 2,5 m.
Chiều sâu lún từ 0,5 đến 0,8 m, một số vị trí sụt lún đến 1 m.
Tại khu vực sạt lở ngày 31 tháng 3, một đoạn hành lang bờ kè Thanh Đa bị đổ hoàn toàn.
Theo thông báo của Ủy ban nhân dân phường 25, qua đánh giá nguyên nhân sơ bộ.
Một số nhà dân nền móng bị rỗng do cát và vật liệu xây dựng bị nước rút ra sông.
Qua đường thoát nước ngầm khi nước chiều rút làm sụt lún đỉnh kè.
Trước đó vào tháng 8 năm 2023, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã chấp nhận chủ trương xây dựng kiên cố.
Tuyến kè kênh Thanh Đa đoạn 1.1 với chiều dài 478 m, thay thế công trình kè mềm hiện hữu.
Phạm vi giải tỏa mặt bằng là 10 mét tính từ đỉnh kè vào phía bờ.
Tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 90 tỷ đồng để xây dựng kè kiên cố.
Hệ thống thoát nước và khuôn viên cây xanh, không bao gồm chi phí bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Ngôi nhà của bà Nguyễn Thị Công, 83 tuổi, tuy không nằm trong số những hộ dân bị di rời.
Nhưng nhà của bà cũng bị ảnh hưởng từ vụ sạt lở này.
Tường xuất hiện nhiều vết nứt lớn. Bà Công cho biết, tường nhà nứt, bể hết.
Đêm ngủ cứ lo nhà sẽ sập nhưng vẫn chưa thấy phương án bồi thường hỗ trợ thế nào.
Phía trước nhà bà Nguyễn Thị Công là hai căn nhà của con trai và con gái bà đã bị sụt lún đổ nát.